Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra các quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi đánh bạc, trong đó 5 đối tượng hiện đang là phóng viên, cộng tác viên của một số cơ quan báo chí.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Đỗ Anh Dũng, sinh năm 1979, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật, Dương Như Nhật, sinh năm 1978, trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, Nguyễn Gia Lâm, sinh năm 1975, cộng tác viên trang tin Kinh tế Xã hội.
Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1982, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội. Nguyễn Tuấn Hợp sinh năm 1979, Phó trưởng ban thư ký báo điện tử Dân Trí.
Ngô Đăng Huy sinh năm 1981, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật. Nguyễn Phạm Minh Tú sinh năm 1978, nguyên trưởng ban phóng viên thuộc tạp chí Kiểm sát.
Ngày 13 tháng 10, tại bến xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, đường Dương Đình Nghệ, phường Mỹ Đình 1, Công an quận Nam Từ Liêm đã phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng trên đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ ba bộ tú lơ khơ, hơn 350 phỉnh, dụng cụ quy đổi dùng để đánh bạc và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khoảng 18 h 30 phút ngày 13 tháng 10, sau khi uống rượu tại căn nhà cấp 4 trong bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Các đối tượng chia thành hai chiếu bạc rồi đánh bạc dưới hình thức tá lả và liêng, dùng phỉnh để thay tiền mặt sử dụng trên chiếu bạc.
Với quy ước một phỉnh đổi được 200.000 Việt Nam đồng.
Sau khi kết thúc cuộc chơi sẽ quy đổi phỉnh thành tiền để thanh toán thắng thua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý nghiêm.